Hàng nghìn mét vuông rừng phòng hộ đầu nguồn ở thôn Lăng Chua, xã Trung Hà, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang đã bị chặt phá nham nhở, có nguy cơ ảnh hưởng đến nguồn nước phục vụ cho sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Toàn bộ diện tích rừng phòng hộ bị chặt hạ này do một người dân địa phương tự ý bán cho người khác khai thác, trong khi lực lượng kiểm lâm cũng như chính quyền địa phương không hề hay biết.
Theo tìm hiểu, tình trạng phá rừng phòng hộ tại đây đã diễn ra vào cuối tháng 2, đầu tháng 3 năm 2000.
Điều đáng nói, cánh rừng bị chặt phá là rừng phòng hộ đầu nguồn có tác dụng quan trọng trong việc chống lũ quét, xói mòn sạt lở đất và còn là suối đầu nguồn Khe Khuổi Nội cung cấp nước sinh hoạt và nước sản xuất nông nghiệp cho hàng trăm hộ dân xã Trung Hà.
Qua tìm hiểu được biết, cánh rừng bị chặt phá này đã được ông Đặng Văn Minh bán cho một người tên là Điệp khai thác, chặt hạ, còn thủ tục khai thác do ông Điệp tự lo.
Theo biên bản kiểm tra về việc tàng trữ lâm sản trái pháp luật do trạm kiểm lâm Trung Hà phối hợp với đại diện Ủy ban Nhân dân xã Trung Hà và thôn Lăng Chua lập ngày 29 tháng 2 năm 2020, ghi rõ.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện có lâm sản tập kết tại ven đường quốc lộ đi xã Hồng Quang với số lượng là 583 đoạn gỗ bồ đề, khối lượng hơn 13 mét khối.
Theo phản ánh của người dân, toàn bộ số gỗ trên được khai thác từ lô rừng trồng của ông Đặng Văn Minh, thôn Lăng Chua, xã Trung Hà.
Đến nay đi kể.
Ngay từ ban đầu là chúng em làm đầy đủ hồ sơ thủ tục về, ví dụ tạm giữ, lập hồ sơ tạm giữ về và ra thông báo tìm chủ sở hữu tang vật.
Bây giờ mình chưa xác định được là ở khai thác ở khu vực nào anh ạ.
Đối với nhà ông Minh, ông ấy đăng ký, ông nói là đây là rừng trồng của nhà ông ấy, nhưng thực ra là chưa được cấp nhà nước nào cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hoặc chưa được cấp giao đất giao rừng gì cả.
Nên chưa chứng minh được đấy là đất hoặc quyền sở hữu của ông đấy.
Các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang.
Cần nhanh chóng điều tra, xem xét trách nhiệm của từng cá nhân, tập thể để có hình thức xử lý phù hợp.
Bên cạnh đó, các ngành chức năng tỉnh Tuyên Quang phải quyết liệt hơn trong việc kiểm tra, quản lý rừng, đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao ý thức người dân trong bảo vệ và phát triển rừng.
Nhằm hạn chế tối đa việc chặt phá rừng phòng hộ tương tự như ở thôn Lăng Chua, xã Trung Hà, huyện Chiêm Hóa vừa qua.